Tại Trung đoàn 814, các cơ quan chức năng của tỉnh Hòa Bình đã tổ chức lễ trao giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly.
Cho 81 công dân trở về từ Angola và trong đó có 4 trẻ sơ sinh.
Ngày 19 tháng 6, địa phương này đã đón và cách ly 81 công dân trở về từ Angola, đến nay hoàn thành thời gian cách ly.
Tại buổi bàn giao công dân và trao giấy xác nhận, lãnh đạo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình mong bà con trở về địa phương.
Tiếp tục thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID mười chín.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe phải báo ngay cho y tế của địa phương để được khám, tư vấn và điều trị kịp thời.